Mật ong Việt Nam đang là sản phẩm mật ong đứng đầu tại thị trường Mỹ với sản lượng hàng năm từ 40.000 tấn cho tới 55.000 tấn.
Tuy nhiên, rất khó để có thể tìm thấy nhãn hiệu mật ong Việt Nam nào trong các siêu thị, cửa hàng của Mỹ.
Điều này đang cho thấy sự thua thiệt khi các sản phẩm mật ong của Việt Nam đang đứng ở vị trí thấp trong chuỗi giá trị toàn cầu. Cái nhu cầu mật ong trên toàn thế giới nói chung và thị trường Mỹ nói riêng là đang thiếu bằng.
Cái giá trị nó tăng lên rất cao. Mặc dù vậy, với sự nỗ lực không ngừng để đạt được những tiêu chuẩn khắt khe nhất từ phía thị trường Mỹ.
Cũng như tìm hiểu rất rõ về luật pháp, yêu cầu hiện hành từ phía Mỹ.
Doanh nghiệp này đã trở thành một trong những doanh nghiệp có lượng xuất khẩu mật ong cao hàng đầu vào thị trường này.
và vẫn đang nắm chắc thị phần của mình.
Hàng thực phẩm bản chất nó đã bao gồm rất nhiều những cái yếu tố nội hàm của nó.
Đặc biệt là yếu tố về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Rồi yếu tố về mặt quản lý.

Rồi yếu tố về mặt chất lượng.
Gần đây thì cái luật thực phẩm mới của Mỹ đang được thực hiện.
Và không chỉ doanh nghiệp của tôi.
Và tất cả các doanh nghiệp mà thực phẩm đang xuất khẩu vào Mỹ.
Là phải coi như thay đổi lại toàn bộ các tư duy để vận hành cái hệ thống của mình.
Trước đây chúng ta nghĩ rằng chúng ta có ISO.
Hay ít hơn chúng ta có HACCP.
Hay những cái hệ thống.
Quy trình khác ở trong vận hành trong doanh nghiệp là đủ.
Nhưng không, bây giờ chúng ta có cái Fitma là thực phẩm mới của Mỹ.
Nó có thể nó chụp mũ bất kể những cái chỉ tiêu nào.
Mặc dù mình làm HACCP hay mình làm ISO rất kỹ trong doanh nghiệp.
Và có rất nhiều cái nói chung chúng ta phải cập nhật.
Rõ ràng, cơ hội càng nhiều, thách thức đặt ra càng lớn.
Chính sự đa dạng và hấp dẫn của thị trường Mỹ.
Đã đồng nghĩa với việc cạnh tranh xuất khẩu vào thị trường này.
Đang ngày càng gia tăng.
Bởi một hàng rào bảo hộ được dựng lên do nước sở tại ban hành.
Với những luật lệ rất khắt khe, tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong đó tình trạng gian lận xuất xứ và truyền tải bất hợp pháp.
Đang là những vấn đề nổi bật khi diễn biến chiến tranh thương mại Mỹ-Trung leo thang.
Rất nhiều dòng thuế của Trung Quốc chịu mức thuế 30%.
Thì nguy cơ rất lớn xảy ra hiện tượng truyền tải bất hợp pháp, gian lận xuất xứ.
Theo chúng tôi thống kê tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Thì thời gian qua là có khoảng 50 vụ tranh chấp.
Giữa một bên là doanh nghiệp Việt Nam và một bên là doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Và trong đó thì đến 66%, tức là khoảng hơn 30 vụ.
Là liên quan đến lĩnh vực mua bán hàng hóa.
Giữa bên Việt Nam và bên Hoa Kỳ là mua hoặc là bán hàng hóa cho nhau.
Chúng ta phải đảm bảo cái xuất xứ của hàng hóa là chuẩn cái xuất xứ của Việt Nam.
Còn nếu nó chỉ là cái hàng hóa mà có cái xuất xứ mang cái tính chất.
Đội lốt hoặc núp bóng ấy, mà bị phía đối tác phát hiện ra ấy.
Thì họ sẽ có các cái hình thức xử phạt rất là nghiêm trọng.
Mà chúng ta đã biết là đối với một số cái chủng loại thép của Việt Nam.
Mà có cái nguồn gốc xuất xứ từ Đài Loan hay là Hàn Quốc.
Trong cái thời gian vừa qua đã chịu một mức thuế rất cao.
Trong khi cái thuế của thép.
mà nhận ra là một mức thuế rất cao
Từ Đài Loan hay Hàn Quốc thì họ chỉ đánh thuế có 25% thôi, phải không ạ?
Thì rõ ràng đây là một cái vấn đề mà chúng ta rất đáng lo ngại.
Một trong những nguyên nhân rất lớn dẫn đến tình trạng gian lận xuất xứ.
Truyền tải bất hợp pháp là một số nước, kể cả Hoa Kỳ, EU.
Cho phép doanh nghiệp tự chứng nhận xuất xứ sản phẩm xuất khẩu của mình.
Mà không cần chứng nhận xuất xứ của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chính vì lý do này mà cơ quan chức năng Việt Nam khó kiểm soát được.
Các doanh nghiệp kê khai xuất xứ như thế nào dẫn đến khó khăn trong việc phát hiện, ngăn chặn.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định 824 ngày 4 tháng 7 năm 2019.
Về tăng cường quản lý nhà nước chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại, gian lận xuất xứ.
Trong thương mại quốc tế thì có lẽ là các bạn hàng nước ngoài của chúng ta.
Thường thì sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn cũng như là họ cẩn thận hơn.
Trong việc ký kết và thực hiện hợp đồng.
Một trong các bằng chứng là họ thường có sự tham gia của luật sư ngay từ cái khâu.
Thương lượng, đàm phán, ký kết và thực hiện hợp đồng.
Trong khi doanh nghiệp Việt Nam chúng ta thường thì sẽ không có sự tham gia của luật sư.
Cho đến khi có bất đồng, có tranh chấp, có khó khăn rồi thì lúc đó mới nhờ đến luật sư.
Trong cuộc chơi quốc tế thì bên nào càng nắm chắc các quy định của pháp luật về hợp đồng.
Cũng như là càng có thái độ thiện chí và tìm hiểu đối tác, nghiên cứu thị trường tốt.
Thì bên đó cũng sẽ thành công hơn trong cái mục đích sinh lợi trong thương mại quốc tế của mình. Tránh.
Là một cái mặt hàng có thể gây ảnh hưởng đến hàng loạt các cái mặt hàng khác.
Và thậm chí toàn bộ các cái mặt hàng nhập khẩu của Việt Nam vào Hoa Kỳ.
Có thể bị xem xét, bị đánh giá và có thể có cái thời gian lưu kho lưu bãi nó lâu hơn.
Cái thời gian kiểm định nó lâu hơn cũng như các cái yếu tố liên quan đến thanh toán.
Nó khó khăn hơn và cái chi phí nó sẽ đội lên, làm cho các cái khả năng cạnh tranh.
Của hàng hóa nói riêng, của từng hàng hóa nói riêng cũng như các cái hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Nói chung nó sẽ gặp rất nhiều vấn đề.
Khó khăn nhất hiện tại chính là về cơ bản các cái doanh nghiệp Mỹ.
Họ có cái văn hóa kinh doanh là sẽ gắn bó lâu dài.
Vì vậy họ sẽ rất hiếm khi thay đổi nhà cung cấp.
Trừ khi xảy ra các vấn đề về chất lượng hoặc là vấn đề quá lớn về giá cả chẳng hạn.
Vì vậy cái việc ban đầu mình thâm nhập thị trường Mỹ sẽ là khó khăn.
Nhưng sau đó khi mình đã thâm nhập được thì nó sẽ duy trì rất lâu dài.
Theo dự báo của chuyên gia, nếu như từ giờ đến cuối.
Năm, Mỹ và Trung Quốc vẫn chưa đạt được thỏa thuận thương mại nào.
Thì tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ.
Nhiều khả năng vẫn được duy trì ở mức độ hiện nay.
Tuy nhiên, để bắt kịp với các doanh nghiệp FDI trong việc tận dụng lỗ hổng.
Mà hàng hóa Trung Quốc để lại tại thị trường Mỹ.
Các doanh nghiệp trong nước còn phải nỗ lực rất nhiều.
Hiện nay thì phía Mỹ đã bắt đầu áp dụng cái Green Label, gắn cái nhãn hàng hóa xanh.
Và khi bán vào Mỹ thì.
Cư dân Mỹ và chính phủ Mỹ chấp nhận là bán đắt hơn cái hàng hóa không có cái mã nhãn đấy.
Chúng ta là người đi sau, chúng ta có thể đầu tư ngay được những cái công nghệ.
Và những cái quy trình sản xuất như vậy và chúng để bán cao hơn.
Muốn vào được thị trường Mỹ ấy, thì nó có rất nhiều các cái yêu cầu về các cái rào cản.
Về mặt mang tính kỹ thuật, mà ở đó các cái hàng hóa khác nhau thì đều có các cái quy định.
Về đảm bảo vệ.
An toàn thực phẩm, đảm bảo cái an toàn về sức khỏe cũng như các cái yêu cầu về môi trường.
Đảm bảo an toàn về môi trường, đảm bảo sản xuất xanh sạch, đảm bảo các cái điều kiện cho cái người.
Lao động trong cái quá trình sản xuất ra sản phẩm phải đáp ứng những cái tiêu chuẩn của cái Tổ chức Lao động Quốc tế.
Bên cạnh các chương trình và định hướng chung về tăng cường hỗ trợ xây dựng năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thông qua việc xây dựng thương hiệu, dỡ bỏ thuế, tháo gỡ hàng rào kỹ thuật, nhà nước đã có các đề án lớn.
Nhằm tăng cường năng lực cạnh tranh cho sản phẩm xuất khẩu, nhất là sản phẩm của các ngành công nghiệp, công nghệ chế biến.
Tuy nhiên, để có thể đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Mỹ, ngoài các chính sách hỗ trợ từ phía cơ quan chức năng.
Các doanh nghiệp cũng cần chủ động phát triển thị trường để nâng cao năng lực sản xuất trong nước, xây dựng và triển khai.